Trong lịch sử, hiếm có mối quan hệ nào đặc biệt như là quan hệ Việt Nam và Cuba.
Trải qua biết bao nhiêu thăng trầm, mối quan hệ đó chưa bao giờ giảm sút.
Nhân chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Cuba từ ngày 28 đến ngày 31 tháng 3 của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại mối quan hệ đặc biệt này qua phản ánh sau đây.
Trong chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên năm 1973, Chủ tịch Fidel Castro đã được nhân dân Việt Nam chào đón nồng nhiệt.
Trên đường từ sân bay về Phủ Chủ tịch, hàng nghìn người dân Hà Nội đã đứng hai bên đường, tay cầm cờ hoa đón chào, hô vang Viva Cuba, Viva Fidel.
Theo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, mối quan hệ giữa Việt Nam và Cuba là mối quan hệ đoàn kết anh em, trong sáng, mẫu mực, thủy chung tin.
Mối quan hệ này đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh tụ cách mạng Fidel khởi xướng và nhiều lớp lãnh đạo cũng như nhân dân hai nước vun đắp.
Đã trở thành biểu tượng của thời đại, tài sản vô giá chung của hai nước và là một nhân tố góp phần quan trọng có ý nghĩa vào thắng lợi của sự nghiệp cách mạng mỗi nước.
Phải khẳng định rằng Việt Nam đã luôn ở bên cạnh Cuba trong những tình huống khó khăn nhất. Sau sự tan rã của Liên bang Xô Viết.
Chính Việt Nam đã hỗ trợ Cuba trong giai đoạn đặc biệt ấy.
Empresas vietnamitas pueden tener más inversiones en Cuba. Gần đây hơn, khi phải hứng chịu hậu quả thảm khốc của thiên tai, thì Cuba cũng chưa bao giờ thiếu sự hỗ trợ về vật chất lẫn tinh thần của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam. Y esta es una vía importante por la que nosotros podemos recibir las experiencias del proceso.
La Habana cũng luôn nhận được sự ủng hộ của Việt Nam trên các diễn đàn đa phương, đặc biệt là khi chúng tôi lên tiếng vì những chính sách bao vây cấm vận kinh tế thương mại của Mỹ.
thông điệp xuyên suốt và quan trọng nhất là các chính sách bao vây cấm vận kinh tế thương mại của mỹ
Bên tiếp tục khẳng định sẽ kế thừa và phát huy mạnh mẽ, không ngừng củng cố và mở rộng các mối quan hệ toàn diện giữa hai nước, đặc biệt là mối quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư.
Làm cho mối quan hệ đó sống động hơn, thiết thực hơn, hiệu quả và bền vững hơn trong giai đoạn mới của sự nghiệp đổi mới của Việt Nam cũng như sự nghiệp cập nhật hóa tại Cuba.
Việc trao đổi chuyến thăm cấp cao nhất giữa Việt Nam và Cuba thể hiện sự chín muồi trong quan hệ song phương giữa hai nước chúng ta.
Đây không phải là lần đầu tiên Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới thăm Cuba. Gần đây nhất là chuyến thăm vào năm 2012 và khi đó Tổng Bí thư đã có cuộc trò chuyện với cố chủ tịch Fidel Castro của chúng tôi.
Chuyến thăm lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng diễn ra trong bối cảnh khá đặc biệt, bởi năm 2018 cũng đánh dấu những cột mốc đáng nhớ trong quan hệ song phương.
Đặc biệt, hai nước sẽ kỷ niệm 45 năm ngày cố Chủ tịch Fidel Castro tới thăm vùng giải phóng Quảng Trị vào tháng 9 tới. Chúng tôi dự kiến sẽ phối hợp với bạn bè Việt Nam để
Các hoạt động kỷ niệm tại cả Việt Nam và Cuba. Va a ser un año fundamental para las relaciones bilaterales. En lo particular, yo pienso contribuir durante este año mi misión aquí en Vietnam a que se mantengan y se consoliden las relaciones bilaterales y esa hermandad de la que él hablaba, Chuyến thăm cấp cao lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là cơ hội để hai nước khẳng định cam kết tiếp tục gìn giữ và phát huy mối quan hệ anh em và cùng nhau hợp tác để đối mặt với nhiều thách thức trong thế kỷ 21 vì sự phồn vinh của cả Cuba và Việt Nam. pero también a profundizar los vínculos económicos.
Nhân dân Việt Nam không chỉ theo dõi.
Mà còn ủng hộ sự nghiệp cách mạng của nhân dân Cuba.
Chúng ta chân thành chúc mừng thắng lợi của cuộc bầu cử Quốc hội Cuba vừa qua và sắp tới, Quốc hội sẽ bầu ra ban lãnh đạo mới.
Chúng ta tin rằng chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lần này sẽ mang lại những kết quả tốt đẹp, thiết thực để đưa quan hệ hai nước sang những chương mới, sáng lạn hơn.